Chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị thông tin chuyên đề quý 2 năm 2023.
Và báo cáo nhanh kết quả Hội nghị Trung ương 9 khóa 13. Đồng chí Nguyễn Văn Thể, Bí thư Đảng ủy khối chủ trì hội nghị.
Các đại biểu tham dự hội nghị đã nghe báo cáo viên truyền đạt chuyên đề tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về công tác cán bộ và thực tiễn vận dụng hiện nay. Báo cáo nhanh kết quả hội nghị Trung ương 9 khóa 13.
Đồng chí Nguyễn Văn Thể cho biết, sau 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc và trách nhiệm,
Hội nghị đã xem xét cho ý kiến và quyết định nhiều vấn đề quan trọng như tư tưởng chỉ đạo.
Định hướng hoàn thiện đề cương và xây dựng dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 14 của Đảng và công tác cán bộ.
Đồng chí Nguyễn Văn Thể đề nghị các cấp ủy, tổ chức Đảng trực thuộc tiếp thu nghiên cứu kỹ các nội dung đã thống nhất tại Hội nghị Trung ương 9, đặc biệt là chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trong hai bài phát biểu khai.
Và bế mạc hội nghị. Tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo triển khai thực hiện các chương trình kế hoạch đã đề ra cho các năm.
2024-2025, phấn đấu hoàn thành thắng lợi toàn diện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tạo tiền đề chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới đại hội lần thứ 14 của Đảng.